Từ nay đến ngày 14 tháng 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC08.
Công an tp Hcm bắt đầu mở cao điểm tăng cường thực hiện công tác phòng chống.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập chạy xe gây dối trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt tăng cường tuần tra kiểm soát.
Bố trí lực lượng trên các tuyến đường, chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang.
Sử dụng camera ghi nhận tình hình, diễn biến liên quan đến tình trạng thanh thiếu niên.
đua xe trái phép, tụ tập, chạy xe gây rối trật tự công cộng trên các tuyến đường phức tạp.
Về tình hình trật tự giao thông như quốc lộ 1, Điện Biên Phủ, Phạm Văn Đồng.
Mai Chí Thọ, Nguyễn Văn Linh, kịp thời đưa ra các phương án, giải pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn không để tình hình diễn biến phức tạp.